Chính phủ vừa ban hành nghị quyết về các nhiệm vụ, giải pháp tiếp tục tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công, trong đó có giảm nhiều khoản thuế, phí và lãi suất cho vay.
Theo nghị quyết 84/2020, Chính phủ đồng ý giảm 15% tiền thuê đất phải nộp của năm 2020.
Đối với doanh nghiệp, tổ chức, hộ gia đình, cá nhân đang được nhà nước cho thuê đất trực tiếp.
Theo quyết định hợp đồng của cơ quan nhà nước có thẩm quyền dưới hình thức trả tiền thuê đất hàng năm.
Phải ngừng sản xuất kinh doanh do ảnh hưởng của dịch COVID-19, giảm 2% lãi suất cho vay trực tiếp.
Cho vay gián tiếp đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa từ Quỹ phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Giảm 50% lệ phí trước bạ khi đăng ký ô tô sản xuất hoặc lắp ráp trong nước tới hết năm.
Gia hạn thời hạn nộp thuế tiêu thụ đặc biệt đối với ô tô sản xuất hoặc lắp ráp trong nước.
Đối với các khoản phải nộp phát sinh từ tháng 3 năm 2000.
Miễn phí bảo lãnh phát sinh trong năm 2020 đối với các khoản vay được chính phủ bảo lãnh.
cho các doanh nghiệp hàng không còn dư nợ đến ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
2019, giảm 50% giá cất cánh, hạ cánh tàu bay và giá dịch vụ điều hành bay đi.